Mở đầu là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt tạm giam đối tượng Vũ Văn Hiệp và Phạm Văn Đi.
Cùng chú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Hiệp và Đi đã lừa đảo lấy chiếc xe mô tô biển kiểm soát 88L1 34012 của anh Nguyễn Văn Duy bán lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Hiệp bỏ trốn lang thang tại nhiều địa phương.
Quá trình điều tra xác minh, công an huyện Vĩnh Tường đã triệu tập được Hiệp tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Đồng thời triệu tập đối tượng đi tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng Hiệp và Đi đều thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Công an huyện Vĩnh Tường đã thu hồi được vật chứng vụ án và củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Trong khi đó, đối tượng Trần Thị Tâm trú tại Tiên Phước, Quảng Nam vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu tiến hành điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này lập một tài khoản Zalo với tên giả rồi kết bạn với một thanh niên tên Mai.
Sau vài lần tâm sự, ngày 7 tháng 2, đối tượng rủ anh Mai trở xuống Vũng Tàu du lịch.
Trên đường đi, đối tượng lừa anh Mai vào một quán nước ngồi để đến nhà người quen.
Tuy nhiên sau khi lấy được xe, Tâm chạy về thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn.
Ngày 21 tháng 2, khi phát hiện Tâm ra bán chiếc xe máy của anh Mai trên mạng, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt giữ Tâm cùng chiếc xe máy của anh Mai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện Tâm cũng đang trốn ba lệnh truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Hiện nay thì để giúp người dùng có thể sở hữu một món đồ mà người đó chưa đủ nguồn lực tài chính.
Rất nhiều cửa hàng đã cho các khách hàng của mình mua hàng hóa theo hình thức trả góp.
Và một số mặt hàng được mua trả góp phổ biến hiện nay phải kể ra đây đó chính là laptop, iPad và điện thoại.
Vâng, thì tuy nhiên lợi dụng chính sách này, nhiều đối tượng đã dùng các giấy tờ để hợp thức hóa chứng từ.
Nhằm chiếm đoạt tài sản đã mua của các cửa hàng.
Những vụ việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Nam trong thời gian gần đây sẽ là bài học cảnh giác cho các chủ cửa hàng.
Và cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai có lòng tham. Trong 10 ngày qua.
Tại các điểm kinh doanh của Thế giới di động, Viễn thông A và siêu thị Viettel trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Đã xảy ra ba vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng các thủ đoạn sử dụng chứng minh nhân dân của người khác rồi cắt ghép dán ảnh.
Đối tượng đã thực hiện mua trả góp điện thoại di động giá cao rồi chiếm đoạt gần 50 triệu đồng.
Sau thời gian ngắn đấu tranh, từ tài liệu thu thập được, ngày 21 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam.
Bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1971, có hộ khẩu tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hiện trú ở tổ 5 phường Quang Trung, thành phố Phủ Lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết đối tượng Thanh có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Với thủ đoạn sử dụng giấy chứng minh nhân dân của người khác rồi cắt dán ảnh của mình vào.
Thanh đã đến các siêu thị, cửa hàng trên địa bàn thành phố để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ 7 điện thoại di động.
Một máy tính laptop, một máy tính bảng do đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và nhiều giấy tờ như giấy phép lái xe, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú và nhiều hóa đơn chứng từ có liên quan đến vụ án. Đây là.

thông qua vụ án trên các siêu thị trung tâm thương mại cơ sở kinh doanh
cơ sở kinh doanh cơ sở kinh doanh cơ sở kinh doanh cơ sở kinh doanh
Giá tài sản lớn dưới hình thức mua bán trả góp, cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Đặc biệt là khi giao dịch có biện pháp kiểm tra, bố trí bộ phận an ninh chuyên trách để thẩm định hồ sơ khách hàng.
Không tạo kẽ hở để kẻ gian lợi dụng chiếm đoạt và có những quy định ràng buộc rõ ràng đối với người mua bằng hình thức trả góp.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án và đề nghị các cơ sở.
Người bị hại liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nam để giải quyết.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, Hội đồng chuyên môn của Sở Y tế Hà Nội vừa họp và chính thức công bố nguyên nhân tử vong của hai bệnh nhân.
Sau khi tiêm thuốc gây mê tại Bệnh viện Đa khoa Trí Đức vào ngày 25 tháng 12 năm 2016.
Theo kết luận, nguyên nhân khiến chị Quách Thị Mai Phương và anh Hoàng Văn Chấn tử vong là do suy tuần hoàn.
Suy hô hấp trong quá trình khởi mê, nghĩ nhiều đến sốc phản vệ mức độ nặng, phù hợp với kết quả giải phẫu bệnh.
Tuy nhiên, chưa có đủ thông tin lý giải tình trạng suy hô hấp cấp nổi trội hơn suy tuần hoàn ở cả hai trường hợp trên.
Hội đồng chuyên môn cũng kết luận quy trình gây mê và sử dụng thuốc gây mê phù hợp quy định của Bộ Y tế.
Các thuốc được sử dụng cho hai người bệnh đúng loại, đúng liều, có trong danh mục thuốc Bộ Y tế được Việt Nam và thế giới sử dụng rộng rãi trong gây mê.
Về quy trình mua bán thuốc, cấp phát thuốc, bảo quản thuốc chưa có đủ thông tin, hội đồng chuyên môn không có đủ cơ sở để kết luận.
Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã xử phạt vi phạm hành chính đối với 4 người Trung Quốc, tổng số tiền là 16 triệu đồng.
Về hành vi nhập cảnh trái phép và xử phạt Vũ Văn Thành, trú tại thành phố Móng Cái, Quảng Ninh, 7,5 triệu đồng.
Về hành vi điều khiển các loại phương tiện chuyên chở người nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Trước đó vào ngày 19 tháng 2, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiến hành kiểm tra tại một khách sạn trên địa bàn phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Phát hiện bốn công dân Trung Quốc có hành vi vi phạm về lĩnh vực xuất nhập cảnh, gồm một khách nữ và ba khách nam.
Do có nhu cầu đi tham quan du lịch Vịnh Hạ Long nhưng không muốn thông qua công ty lữ hành.
Nên bốn công dân Trung Quốc trên đã nhờ một người tên là A Quang liên hệ phương tiện ở Móng Cái để đi Hạ Long.
và trở về Trung Quốc trong ngày 20 tháng 2.
Căn cứ nội dung vi phạm, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và xử phạt các đối tượng trên, đồng thời phối hợp với lực lượng biên phòng yêu cầu bốn đối tượng trên trở về nơi xuất phát.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh vừa liên tiếp kiểm tra.
Phát hiện ba doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hạ Long và thành phố Cẩm Phả.
Có hành vi xả thải trực tiếp không qua xử lý ra môi trường.
Cụ thể tại chợ Cẩm Đông, địa chỉ tổ 30 khu Đông Tiến 2, phường Cẩm Đông, thành phố Cẩm Phả.
Thuộc công ty cổ phần xây dựng thương mại TKL xả thải trực tiếp vào hệ thống thoát nước chung của dân cư không qua xử lý.
Chợ Cẩm Đông có hơn 400 hộ kinh doanh với nhiều mặt hàng, không có hệ thống thu gom xử lý nước thải.
Toàn bộ nước thải trong hoạt động kinh doanh của chợ được gom vào ba hố lắng.
Chảy trực tiếp ra cống thoát nước khu dân cư, bốc mùi hôi thối.
Tại phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, qua kiểm tra, phòng cảnh sát môi trường phát hiện.
Chợ tạm khu Bến Do thuộc công ty cổ phần xây dựng và sản xuất bia rượu, nước giải khát.
Xả thải trực tiếp không xử lý ra khu vực biển thuộc Vịnh Bái Tử Long.
Hiện chợ tạm này có hơn 200 hộ kinh doanh, chủ yếu là mặt hàng thủy hải sản.
Chưa có giấy phép hoạt động kinh doanh, không có hệ thống thu gom xử lý nước thải theo quy định.
Tại thành phố Hạ Long, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ID Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Cái Lân, phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long.
Hoạt động sản xuất kinh doanh nến cao cấp do ông Xin Hua Liao, quốc tịch Trung Quốc làm tổng giám đốc.
Thời điểm lực lượng cảnh sát môi trường kiểm tra, phát hiện công ty có xả thải trực tiếp.
Từ hoạt động tẩy rửa cốc nến bằng hóa chất tại phân xưởng thủy tinh ra ngoài môi trường.
Không qua xử lý, gây ô nhiễm môi trường.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ và xử lý các cơ sở vi phạm theo quy định của pháp luật.
Và đi vào hoạt động tại các địa phương đã góp phần thúc đẩy kinh tế phát triển.
Giải quyết đầu ra cho nông sản của người dân, tạo công ăn việc làm cho lao động tại địa phương.
Nhưng bên cạnh những thuận lợi đó thì vấn đề ô nhiễm môi trường cũng là điều đáng quan tâm hiện nay.
Vâng, được biết là từ khi đi vào hoạt động năm 2013, nhà máy chế biến tinh bột sắn Cao Bằng.
Thuộc công ty cổ phần Khánh Hạ, xóm Bản Trang, xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng.
Đã liên tục xả thải gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Việc xả thải của nhà máy đã bị Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường xử phạt nặng.
Tuy nhiên, nhà máy này vẫn tiếp tục xả thải, mặc cho người dân sống trong ô nhiễm.
Có mặt tại hiện trường, phóng viên vẫn ghi lại được những hình ảnh tại nhà máy này đang xả thải ra môi trường.
Dòng nước màu đen sủi bọt cực kỳ hôi thối chảy từ bể chứa thải ra cống.
Xả thẳng vào dòng suối chảy qua địa phận xã Chu Trinh rồi đổ ra sông Bằng. Đây là cũng nói thật thẳng là cái nước ô nhiễm này thì là nhà máy tinh bột sắn ấy nó xả thẳng hôi lắm. Đấy, kể cả nhân dân ở đây nhá, đêm thì vẫn có là cái.
Cả đầu mà không có ngủ được. Đấy, quá hôi và đấy tình trạng mà các đồng chí mà xuống đây xem thì vẫn là nước nó vẫn đục ngầu này, thì là cũng mong các ban ngành các cấp để nó là xử lý để cho nhân dân nó ổn thỏa với trong lành và trong sạch.
Nhà máy chế biến tinh bột sắn này có tổng diện tích 15 hectare, công suất 150 tấn một ngày, tương ứng với 700 tấn sắn củ tươi.
Cuối năm 2016, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã kiểm tra lấy mẫu nước thải để xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm cho thấy có nhiều thông số vượt mức cho phép.
Từ 2 đến.
10 lần. Cục đã quyết định xử phạt công ty cổ phần Khánh Hạ 111 triệu đồng.
Yêu cầu khắc phục lỗi vi phạm nói trên và chấp hành tốt pháp luật về bảo vệ môi trường trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Về phía xã thì cũng đã có một hai lần để trao đổi với lãnh đạo nhà máy.
Tuy nhiên thẩm quyền của cấp xã thì cũng không đủ thẩm quyền để giải quyết.
Do vậy là xã cũng đã chỉ làm việc và cùng trao đổi và trao đổi lại tình hình về vấn đề xử lý thải và xử lý môi trường của công ty.
Thì xã cũng đã làm việc với công ty.
Công ty có ý kiến như nào về vấn đề này?
Công ty cũng đã có cam kết và hứa sẽ giải quyết mọi vấn đề về lĩnh vực môi trường để đảm bảo cuộc sống cho nhân dân.
Trước việc xả thải gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của người dân.
Cơ quan chức năng của tỉnh Cao Bằng cần sớm có biện pháp yêu cầu công ty cổ phần Khánh Hạ.
Chấp hành pháp luật, trả lại môi trường trong sạch và sự yên bình cho cuộc sống người dân.
Nhằm mục đích quản lý.
Số ghi trên công tơ, xác định chính xác khối lượng xăng dầu bán ra hàng tháng.
Đồng thời ngăn chặn hành vi trốn thuế, gian lận thương mại của các chủ doanh nghiệp.
Đoàn công tác liên ngành do Cục Thuế Khánh Hòa chủ trì đã tiến hành dán tem niêm phong công tơ tổng cột bơm xăng dầu.
Tại các đại lý, cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Bên cạnh đó, hoạt động này sẽ tăng cường tính tự giác và gắn trách nhiệm bắt buộc đối với chủ cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Trong việc viết hóa đơn cho người mua khi bán hàng.
Đợt dán tem này được triển khai tại Nha Trang từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 2.
Các địa phương khác trong tỉnh bắt đầu thực hiện từ ngày 1 đến hết ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Theo kế hoạch, ngành chức năng sẽ niêm phong tổng cộng trên 650 cột bơm xăng dầu của 94 đơn vị kinh doanh tại tỉnh Khánh Hòa. Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Sau gần 3 tháng tiến hành điều tra vụ học sinh lớp 2 trường tiểu học Nam Trung Yên, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Bị gãy chân tại trường học.
Hôm qua, đại diện cơ quan chức năng đã chính thức thông báo kết quả xử lý các cán bộ vi phạm trong vụ việc này.
Mặc dù có phương án xử lý nghiêm nhưng vụ việc sẽ không chỉ dừng lại ở phạt hành chính.
Mà phía công an sẽ tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật, đúng người đúng tội.
Đúng 9 giờ 30 phút sáng nay, đại diện Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy đã thông báo quyết định cách chức hiệu trưởng.
Trường tiểu học Nam Trung Yên đối với bà Tạ Thị Bích Ngọc và chức vụ hiệu phó với bà Nguyễn Thị Hương.
Bộ giáo viên nhà trường. Hai giáo viên này cũng nhận thông báo về việc kỷ luật Đảng với nội dung.
Cố tình che giấu vi phạm, gây khó khăn cho cơ quan điều tra, vi phạm rất nghiêm trọng chuẩn mực đạo đức nghề nghiệp.

và lớp học miễn phí này sẽ tạo điều kiện giúp đỡ các em học sinh nghèo tiếp tục học tốt và trở thành người con ngoan trò giỏi có ích cho xã hội
trước đây anh là một người nghiện ma túy nhưng bằng nghị lực nỗ lực quyết tâm của chính mình anh nguyễn văn sĩ đã đoạn tuyệt với ma túy nhưng bằng nghị lực nỗ lực quyết tâm của chính mình anh nguyễn văn sĩ đã đoạn tuyệt với ma túy nhưng bằng nghị lực nỗ lực quyết tâm của chính mình anh nguyễn văn sĩ đã đoạn tuyệt với ma túy nhưng bằng nghị lực quyết tâm của chính mình anh nguyễn văn sĩ đã đoạn tuyệt với ma túy nhưng bằng nghị lực quyết tâm của chính mình anh nguyễn văn sĩ đã đoạn tuyệt với ma túy nhưng bằng nghị lực quyết tâm của chính
Tại buổi lễ khai giảng, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện, Công an huyện Lệ Thủy và chùa Hoàng Phúc đã đến thăm hỏi, tặng quà và động viên lớp học.
Những món quà này trở thành nguồn cổ vũ, động viên lớn lao, giúp các em học sinh và người thầy giáo Nguyễn Văn Sĩ có thêm động lực để dạy và học.
Phấn đấu giành được nhiều thành tích cao trên con đường học vấn, trở thành những người có ích cho xã hội.
Khi đến với lớp học này, em cảm thấy có một cảm xúc gì đó là rất là ấm áp, thân thương.
Thầy thì em chỉ mới gặp ở đấy thôi, gặp được chưa thời gian chưa lâu nhưng em thấy thầy rất là giống một người trong gia đình.
Luôn quan tâm không những vấn đề học tập mà còn cả những cảm xúc ngoài xã hội.
Thầy luôn bảo là lúc nào có những cái gì khúc mắc thì vẫn hỏi thầy sẽ giúp em vượt qua.
Em cảm thấy là thầy là một người đáng để chúng em học tập. Thầy có thể bước đi vào được những cám dỗ nhưng thầy có thể đi ra được.
Bọn em còn rất nhỏ tuổi nhưng mà cố gắng sẽ được.
Những tấm lòng cho đi và nhận lại.
Điều đơn giản mà người thầy đặc biệt như Nguyễn Văn Sĩ muốn mang đến là chiếc cầu nối.
Một sự khẳng định từ ý chí, nghị lực từ bản thân mình có thể xây dựng cuộc sống tốt đẹp hơn, có ý nghĩa hơn.
Đặc biệt là với những người từng đã có quá khứ lầm lỡ như thầy giáo Nguyễn Văn Sĩ, đã vượt lên hoàn cảnh.
Chiến thắng được chính bản thân, thì xã hội luôn sẵn sàng mở rộng vòng tay, đón nhận, giúp đỡ để làm lại cuộc đời.
Trở thành những con người có ích. Quý vị và các bạn đang theo dõi.
trong hai mươi năm ca mắc bệnh cúm ah bảy n chín trên người tập trung chủ yếu tại hai tỉnh sát biên giới việt nam là vân nam và quảng tây

Phê duyệt quy hoạch tổng thể trạm thu phí trên hệ thống quốc lộ, cao tốc Việt Nam đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 để có những điều chỉnh hợp lý, phù hợp với thực tế hiện nay và trong thời gian tiếp theo. Liên quan đến vấn nạn dịch cúm gia cầm, đến ngày 19 tháng 2 năm 2017, Trung Quốc đã phát hiện 425 ca mắc bệnh cúm AH7N9 trên người, tập trung chủ yếu tại hai tỉnh sát biên giới Việt Nam là Vân Nam và Quảng Tây. Lãnh đạo Bộ Y tế nhận định dịch cúm AH7N9 có nguy cơ cao xâm nhập vào nước ta nếu không có các biện pháp phòng chống hiệu quả. Ghi nhận về vấn đề này, báo Lao động có bài dịch cúm AH7N9 có tỷ lệ tử vong.
Theo đó, trong những ngày gần đây liên tục phát hiện nhiều ổ dịch cúm Ah5N1 tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đến thời điểm hiện tại, các tỉnh Nghệ An, Bạc Liêu và Nam Định vẫn đang có những ổ dịch cúm Ah5N1 đang được xử lý.
Trong đó sự chủ quan của người chăn nuôi khi lơ là tiêm phòng vaccine đang là một thực tế đáng lo ngại.
Trong ngày hôm qua, Văn phòng đáp ứng khẩn cấp phòng chống dịch bệnh EOC đã có buổi họp khẩn về tình trạng dịch cúm A hiện nay.
Tại phiên họp này, đại diện Cục Y tế Dự phòng và nhiều chuyên gia đều bày tỏ lo ngại khi dịch cúm Ah5N1 còn đang có những diễn biến phức tạp.
Nếu không có các biện pháp phòng chống hiệu quả thì nguy cơ xâm nhập của dịch cúm Ah7N9 từ Trung Quốc vào Việt Nam là cao.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên các báo số ra ngày hôm nay.
Vâng, đã từ lâu thì việc bán hàng qua mạng xã hội Facebook đã trở nên phổ biến và đang ngày càng phát triển.
Và theo quy định của pháp luật, người kinh doanh theo hình thức này cũng cần phải nộp thuế.
Bộ Tài chính cũng đang nghiên cứu để tiến hành thu thuế với loại hình kinh doanh này.
Tuy nhiên thu như thế nào, thu ra sao là băn khoăn lớn hiện nay của người dân.
Về vấn đề này, báo Tuổi Trẻ có bài bán hàng trên Facebook phải nộp thuế đảm bảo công bằng từng tận thu.
Ghi nhận ý kiến của nhiều chuyên gia kinh tế, người bán hàng qua Facebook.
Theo đó, các ý kiến đều cho rằng cần có chế tài và lộ trình thực hiện cụ thể.
Bên cạnh đó cần phải phân rõ đối tượng kinh doanh, mặt hàng kinh doanh theo pháp luật hiện hành để có mức thu hợp lý.
Cùng với đó, cần đảm bảo tính công bằng bởi việc kinh doanh qua mạng xã hội có thể do cá nhân tổ chức thực hiện.
Trong đó có người đã kinh doanh và kênh mạng xã hội chỉ là một mảng phụ có người kinh doanh theo thời vụ.
Ở một góc độ khác, nhiều người bán hàng qua mạng xã hội Facebook cho biết hiện vẫn chưa có quy định pháp luật cụ thể hướng dẫn họ để làm các thủ tục kê khai thuế.
Và dù đã từng đến các cơ quan thuế để khai báo hay đến các cơ quan chức năng để làm hồ sơ đăng ký kinh doanh.
Nhưng một số cơ quan đều từ chối tiếp nhận và giải quyết hoặc hướng dẫn một cách cụ thể.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Sau đây mời quý vị theo dõi lệnh truy nã với các đối tượng tội phạm. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, về tội trộm cắp tài sản, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Gia Lai đối với ba đối tượng. Đối tượng Đinh Công Quyến sinh năm 1968, bị truy nã theo quyết định của Công an huyện Mang.
Giang, tỉnh Gia Lai. Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại xóm Trang, xã Đông Bắc, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng Hoàng Thị Thanh sinh năm 1991 bị công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại tổ 20 thị trấn Phú Thiện, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m50, lông mày xuyên trong, sống mũi lõm, mắt đen và nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản là đối tượng Đỗ Tiến Vũ, sinh năm 1988, bị truy nã theo quyết định của Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại tổ 6 phường Ia Kring, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m70, khuôn mặt trái xoan, sống mũi thẳng, nếp tay dưới thụt, nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Trong phần tiếp theo của chương trình, bên cạnh những phản hồi tích cực thì vẫn còn bộc lộ những bất cập đáng lo ngại sau hơn một tháng vận hành xe buýt nhanh BRT.

cảnh sát giao thông hưng yên kiên quyết xử lý tình trạng xe tự chế lộng hành trên các tuyến giao thông nông thôn
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành kiểm tra và chỉ đạo hai đồn biên phòng đóng quân trên địa bàn thành phố Cam Ranh tăng cường quản lý, bảo vệ an ninh trật tự an toàn giao thông tại cảng biển.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa đã yêu cầu từng đơn vị tăng cường công tác phối hợp tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý hành vi vi phạm.
Các tàu thuyền khi xuất bến phải thực hiện đúng quy định số người được phép chở và điều kiện đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông, kiểm tra thủ tục hoạt động.
Cập bến đối với phương tiện vận tải thủy, phát hiện kịp thời chấn chỉnh các hoạt động có nguy cơ gây mất an toàn, đồng thời phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng tại cảng tuyên truyền, hướng dẫn, tổ chức các cá nhân trong việc chấp hành quy định pháp luật về hàng hải, đường thủy nội địa nhằm đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa, nhất là hoạt động du lịch trên vịnh Cam Ranh.
Xe buýt nhanh BRT sau hơn một tháng vận hành chính thức, bên cạnh những phản hồi tích cực thì vẫn còn bộc lộ những bất cập.